Thưa quý vị, thực hiện điện của Bộ trưởng Bộ Công an về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm trên phạm vi toàn quốc, giữ vững an ninh trật tự, ổn định xã hội, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc đã đồng loạt gia quân thực hiện cao điểm.
Đến nay thì sau hơn một tháng triển khai thì trong lĩnh vực đấu tranh với tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến pháo, lực lượng công an cả nước đã phát hiện và bắt giữ hàng trăm vụ và thu giữ hàng chục tấn pháo các loại.
Tình hình tội phạm và các hành vi vi phạm liên quan đến pháo được lực lượng chức năng dự báo vẫn tiềm ẩn phức tạp từ nay cho đến Tết Nguyên đán. Và theo đó, nhiều giải pháp đang tiếp tục được lực lượng công an quyết liệt triển khai.
Đối tượng này cầm đầu một đường dây chuyên hoạt động mua bán pháo.
Trên mạng gồm các đối tượng Đặng Văn Hoàn, Nguyễn Đình Trúc và Nguyễn Trọng Nghĩa đều trú tại huyện Kỳ Anh, Hà Tĩnh, vừa bị bắt giữ tại một phòng trọ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ tang vật gần 300 kg pháo các loại.
Đây là thủ đoạn phổ biến của các đối tượng, đó là dùng mạng xã hội để quảng cáo, giao bán pháo và sử dụng dịch vụ chuyển phát hàng hóa để chuyển cho khách hàng.
Thông qua mạng xã hội Facebook, em có tìm hiểu một tài khoản ở trên mạng xã hội và đặt vấn đề mua một số lượng pháo về cất trữ tại phòng trọ.
Đầu tháng 12 em có đăng bài lên mạng xã hội rao bán.
Hành vi vi phạm gây ra những hậu quả đặc biệt nguy hiểm xảy ra trong thời gian vừa qua.
Đó là hành vi chế tạo pháo nổ.
Đa phần đối tượng vi phạm là các em học sinh.
Đây là hiện trường.
Tại nhà một em học sinh lớp 9 ở Vĩnh Phúc.
Thuốc pháo, lưu huỳnh, bột than và những đồ vật dụng cụ liên quan để sản xuất pháo nổ.
Khi bị lực lượng công an phát hiện, thiếu niên này đang mang 37 quả pháo nổ tự chế đã hoàn thiện đi bán và cho bạn bè sử dụng.
Cháu học làm pháo ở trên mạng TikTok thứ.
Xong bắt đầu làm để bán kiếm tiền 5.000 quả, quả to 8.
Từ đầu cháu biết làm này nguy.
Nhưng cháu vẫn làm, vẫn nghịch vì cháu làm để bán cho các bạn.